Theo báo cáo của Bộ Công an, dự thảo luật đặc xá sửa đổi là cần thiết nhằm khắc phục những hạn chế, bất cập hiện nay.
Cụ thể, dự luật đã quy định chặt hơn về thời gian chấp hành hình phạt tù, từ quy định đã chấp hành được ít nhất 1/3 thời gian đối với hình phạt tù có thời hạn.
Ít nhất 14 năm đối với hình phạt tù chung thân như luật hiện hành sang quy định chấp hành được ít nhất 1/2 thời gian đối với hình phạt tù có thời hạn.
Ít nhất 15 năm đối với hình phạt tù chung thân.
Người được đặc xá phải chấp hành xong hình phạt bổ sung về dân sự mới được xét đặc xá.
Tuy nhiên, theo báo cáo thẩm tra về dự án luật đặc xá sửa đổi trong phiên làm việc chiều nay.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng dự thảo luật sửa đổi lớn về chính sách đặc xá, nhất là việc thay đổi điều kiện và đối tượng đặc xá.
Nhưng báo cáo đánh giá tác động mới chủ yếu so sánh quy định về đặc xá với quy định về tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Mà chưa đánh giá rõ tác động của việc thay đổi các quy định này.